Được chuyển sang một thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Thưa quý vị, tại tỉnh Quảng Ninh, một hố tử thần lớn đã xuất hiện tại nhà bà Vũ Thị Hoa.
Thuộc tổ 9 khu phố 4 phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long.
Tại hiện trường, miệng hố rộng khoảng 0,5 m2, hố sâu khoảng 5 m nhưng bên trong hố rất rộng.
đường kính khoảng 10 mét và vẫn đang có dấu hiệu tiếp tục mở rộng.
Vị trí xuất hiện hố tử thần là ở trên lưng chừng đồi, trên nóc chứng tích nhà tù cũ của Pháp.
Nên theo người dân địa phương, hố tử thần trên có thể liên quan đến khu chứng tích nhà tù Pháp.
Ngay trong sáng ngày 20 tháng 8, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo xử lý vụ việc.
Trước mắt địa phương tổ chức di rời khẩn cấp 20 hộ xung quanh hố tử thần.
Các lực lượng chức năng cũng đã phong tỏa một đoạn đường và khu vực xung quanh chứng tích nhà tù Pháp.
Để đề phòng sạt lở đất, nhà cửa gây nguy hiểm cho người qua lại.